Tình trạng xuất nhập cảnh trái phép vẫn đang xảy ra hết sức phức tạp trên các tuyến biên giới, đặc biệt là tại tỉnh Hà Giang.
Theo thống kê, chỉ trong vòng 4 ngày đầu tháng 8, đồn biên phòng Xín Cái quản lý 24 km đường biên huyện Mèo Vạc đã bắt tới 11 vụ với 145 đối tượng nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tối ngày mùng 2 rạng sáng ngày mùng 3 tháng 8, lực lượng biên phòng đồn Xín Cái tiếp tục phát hiện và bắt giữ 36 công dân nhập cảnh trái phép qua các mốc 457 và 450.
Những công dân này có hộ khẩu thường trú tại nhiều tỉnh thành trong cả nước sang Trung Quốc làm thuê, rồi vượt biên quay trở lại với nhiều lý do khác nhau.
Sang đấy được hơn năm, dịch bệnh bên đấy thì cũng có, mình cũng vẫn có nhưng mà mình cũng không thấy có gì là nó phức tạp lắm ở bên đấy. Nói chung là nó cũng không hơn ở Việt Nam nhiều, nhưng mà bọn em bây giờ lớn tuổi rồi, đi làm Việt Nam mình nó khó khăn nên là muốn sang đấy làm kiếm thêm thu nhập tí, nhưng mà nó cũng không ấy lắm, giờ bọn em về.
Hành vi xuất nhập cảnh trái phép đang diễn biến rất nóng tại Hà Giang.
Chỉ riêng đồn biên phòng Xín Cái từ ngày 1 đến nay đã phát hiện ngăn chặn 1.052 đối tượng vượt biên từ Trung Quốc về Việt Nam và 60 đối tượng theo chiều ngược lại.
Đồn đã triển khai 5 chốt dã chiến, 3 đội cơ động thực hiện phong tỏa toàn bộ biên giới.
Duy trì tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ, không quản ngại nắng mưa, quyết tâm ngăn chặn các hành vi xuất nhập cảnh trái phép ngay từ cửa ngõ đất nước.
Ở đây thời tiết rất khó khăn, khắc nghiệt, ngày mưa thì nhiều, ngày nắng thì ít.
Ở đây địa bàn đây thì sương mù nhiều, lắm lúc chúng tôi tuần tra là rất khó phát hiện những đối tượng.
Như là vượt biên trái phép là một, hai là quay về. Có thể người ta ẩn lấp trên vách đá, chúng tôi cũng phải lần mò lên đấy thì mới phát hiện ra được.
Hành vi xuất nhập cảnh trái phép là hành vi đáng lên án.
Vì nó tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng, nhất là trong tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Hiện lực lượng biên phòng Hà Giang tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát, quyết ngăn chặn các trường hợp vượt biên trái phép để cách ly tập trung theo quy định.